Tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Hưng Yên, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hưng Yên.
Đã tổ chức trọng thể lễ truy tặng danh hiệu Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 117 bà mẹ.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Tại buổi lễ, đại diện tỉnh Hưng Yên đã gửi lời tri ân sâu sắc đến các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trân trọng và biết ơn những cống hiến vô giá của những người mẹ, người vợ các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng các đồng chí lãnh đạo tỉnh Hưng Yên.
Đã trao tặng danh hiệu nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng cho thân nhân các bà mẹ được truy tặng.
Trước đó, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã dâng hương tưởng niệm Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh tại tượng đài Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh, thành phố Hưng Yên.
Dâng hương tưởng niệm các chiến sĩ cách mạng tại đền thờ Cây Đa La Tiến, xã Nguyên Hòa, huyện Phù Cừ.
Tặng quà cho gia đình tiêu biểu bà Đặng Thị Thu, thôn La Tiến, xã Nguyên Hòa, nhân ngày gia đình Việt Nam.
Tặng học bổng và xe đạp cho 200 học sinh nghèo vượt khó tỉnh Hưng Yên.